Từ 32 đến 34 độ. Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây của Trung Bộ như Tương Dương, Hương Khê còn có thể lên tới trên 34 độ. Trong 2 ngày tiếp sau, mặc dù bão Haima suy yếu và tan dần, tuy nhiên toàn bộ Bắc Bộ cũng như một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa xuống tới Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục là những ngày tạnh ráo và có nắng.
Trái ngược với trạng thái nắng nhiều ở phía Bắc, ngày hôm nay dưới tác động hút gió mạnh mẽ của bão Haima, gió mùa Tây Nam tại các tỉnh phía Nam sẽ tiếp tục gia tăng về cường độ.
Thời tiết trên hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ là nhiều mây và có mưa.
Những cơn mưa có thể xảy ra vào bất kể thời gian nào trong ngày nhưng sẽ mạnh mẽ hơn về chiều tối và đêm.